Nhận lời mời của Liên đoàn Báo chí Thái Lan, đoàn đại biểu Hội Nhà báo Việt Nam do đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam dẫn đầu đã thăm và làm việc tại Vương quốc Thái Lan.
Từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Trong chuyến thăm và làm việc tại Thái Lan, đồng chí Thuận Hữu và đoàn đại biểu Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã có cuộc hội kiến với ông Jurin Laksanawisit, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Thương mại Thái Lan.
Đoàn cũng đã có cuộc hội đàm với Liên đoàn Báo chí Thái Lan.
Phát biểu tại cuộc hội đàm, đồng chí Thuận Hữu nhấn mạnh.
Hội Nhà báo Việt Nam và Liên đoàn Báo chí Thái Lan luôn phối hợp chặt chẽ.
Trong các vấn đề song phương cũng như trong khu vực ASEAN.
Mong muốn Liên đoàn Báo chí Thái Lan chia sẻ kinh nghiệm trong công tác tuyên truyền.
Các hội nghị cấp cao ASEAN và các hội nghị liên quan trong năm Thái Lan làm Chủ tịch ASEAN năm 2019.
Nhân dịp này, hai bên tiến hành rà soát bản ghi nhớ hợp tác MOU.
Giữa Hội Nhà báo Việt Nam và Liên đoàn Báo chí Thái Lan được ký kết năm 2015.
Và sẽ hết hạn cuối năm 2020.
Ngoài ra, đoàn cũng đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Cùng một số cơ quan báo chí, cơ sở kinh tế xã hội và địa phương của Thái Lan.